Chiều nay tại phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty Nhật Cường, đại diện Viện Kiểm sát bày tỏ quan điểm về các kháng cáo và kháng nghị.
Viện kiểm sát đề nghị tòa cấp phúc thẩm đưa công ty Nhật Cường vào tham gia vụ án với tư cách người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan giống như kháng nghị.
Viện kiểm sát không buộc các bị cáo phạm tội buôn lậu.
Phải liên đới nộp lại khoản tiền 221 tỷ đồng thu lợi bất chính từ hành vi buôn lậu mà nghĩa vụ này thuộc về công ty Nhật Cường.
Ngoài ra, Nhật Cường cũng phải nộp gần 30 tỷ đồng do hành vi sai phạm về kế toán gây ra.
Viện kiểm sát nhận định giám đốc tài chính Nguyễn Bảo Ngọc và kế toán trưởng Nguyễn Thị Bích Hằng.
Chỉ làm công ăn lương, tất cả số tiền đều do ông chủ Huy quản lý điều hành.
Việc tòa sơ thẩm tuyên hai bị cáo liên đới bồi thường là không hợp lý.
Gây ảnh hưởng đến quyền lợi ích hợp pháp của các bị cáo.
Về trách nhiệm hình sự, Viện Kiểm sát chấp nhận đề nghị giảm cho bị cáo Nguyễn Bảo Trung, lao động tự do, 1 năm tù.
Đối với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát bác toàn bộ kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của.